Cũng dùng dao đâm em ruột dẫn đến gây thương tích, một đối tượng vừa bị công an huyện Krông Năng của tỉnh Đắk Lắk khởi tố.
Đó là Trần Văn Lưu, chú tại huyện Crom Năng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, New cùng với em ruột là Trần Văn Lân tổ chức uống rượu tại nhà.
Mặc dù trước đó không có mâu thuẫn gì trên bàn nhậu nhưng do say rượu không làm chủ được.
Nên New đã dùng dao đâm một nhát vào mạng sườn phải của nạn nhân.
Anh Lân được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện nên may mắn qua khỏi, nhưng bị thương tích.